Cứ đến hẹn lại lên vào ngày 11 tháng Giêng âm lịch hàng năm, người dân vùng chè đặc sản Tân Cương lại tưng bừng tổ chức lễ hội Hương sắc trà xuân tại không gian văn hóa trà, xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, nhằm tôn vinh cây chè cũng như quảng bá giới thiệu về thế mạnh, giá trị của chè đặc sản Tân Cương, Thái Nguyên. Lễ hội năm nay được tổ chức với nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa như thi rước cây chè cổ, thi sao chè, vò chè bằng phương pháp thủ công. Đây cũng là hoạt động lớn của tỉnh nhằm quảng bá thương hiệu chè Tân Cương và lưu giữ bản sắc văn hóa trà địa phương. Vùng chè đặc sản Tân Cương được tỉnh Thái Nguyên ra quyết định công.
Nhận điểm du lịch địa phương từ năm 2017. Điều này đã đáp ứng sự mong đợi, kỳ vọng của người trồng chè cũng như du khách gần xa, qua đó thúc đẩy du lịch Thái Nguyên phát triển.